Yên Bái là địa phương nằm trong vùng trọng điểm về mưa lũ ở khu vực miền núi phía Bắc.
Nguy cơ cao xảy ra thiên tai mỗi khi mưa bão.
Bên cạnh thiệt hại về tài sản, cơ sở hạ tầng.
Thì việc bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân ở những địa điểm sung yếu đang là vấn đề đặt ra.
Năm 2020, Yên Bái đã đưa bản đồ cảnh báo sạt lở và hàng chục hệ thống đo mưa tự động vào hoạt động.
Đã góp phần làm giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đồng thời giúp người dân có thêm thông tin cảnh báo mưa lũ.
Huyện Trấn Yên địa hình chia cắt mạnh do núi cao vực sâu, vào mùa mưa thường xảy ra lũ ống lũ quét, sạt lở đất.
90% hộ dân đang cư trú tại các sườn núi, chân đồi, ven ta lưu dương, ven suối.
Nên khi có mưa to lũ quét xuất hiện gây thiệt hại lớn về tài sản của nhân dân.
Đầu năm 2020, trạm đo mưa tự động đã được lắp đặt tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Hồng Ca.
Đã mang lại hiệu quả tức thì trong công tác giảm thiểu thiệt hại tài sản.
Tính mạng của người dân. Sau khi lượng mưa nó lớn, nó kéo dài thì Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão của xã đã phân công các lực lượng công an, quân sự cùng các lực lượng tại chỗ các thôn sẽ cảnh báo ở các cái điểm cầu tràn, hướng dẫn bà con đi lại để đảm bảo an toàn. Thứ hai là cảnh báo về cái sạt lở, cái lượng mưa nó kéo dài như vậy thì các cái vị trí sạt lở thì sẽ có cái nguy cơ thì sẽ cảnh báo sớm để bà con di rời và có cái biện pháp.
Giải pháp cảnh báo sớm là một kênh giúp chính quyền và người dân phòng tránh có hiệu quả thiên tai.
Hiện tại Yên Bái đã xây dựng được 38 hệ thống đo mưa tự động, lắp đặt một trạm đo nước sông Hồng.
Hai hệ thống cảnh báo sớm trên suối Nung, suối Thia của vùng Mường Lò.
Qua đó có số liệu chính xác về lượng nước mưa, nước lũ để sớm đưa ra phương án di rời dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Mưa tự động này là nó tự động nó đo được lượng mưa tính theo giờ và nó truyền tải toàn bộ cái thông tin dữ liệu.
Của lượng mưa khu vực nắp trạm đấy, về hệ thống điện thoại của văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão.
Ngoài ra, Yên Bái còn xây dựng được hệ thống thông tin phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn liên thông từ tỉnh đến xã.
Hình thành các nhóm Zalo hai chiều kịp thời thông tin thất thường của thời tiết, giúp người dân cảnh giác trước bất thường của thiên tai.